Cũng trong ngày hôm nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 6 năm 2015 trực tuyến với các địa phương.
Nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội trong tháng 6 và 6 tháng đầu năm.
Phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
6 tháng đầu năm, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được điều hành theo mục tiêu, tăng trưởng GDP.
6 tháng đầu năm đạt mức tăng cao nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Ước tính tăng 6,28% so với cùng kỳ của năm trước, trong đó quý 1 tăng 6,08.
Quý 2 tăng 6,44%, an sinh xã hội được đảm bảo.
Tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng cũng đề nghị lãnh đạo các bộ ban ngành địa phương.
Tích cực đóng góp các báo cáo được trình chính phủ tại phiên họp liên quan đến công tác cải cách hành chính.
Giải quyết khiếu nại tố cáo và đấu tranh phòng chống tham nhũng, các giải pháp thúc đẩy phát triển du lịch.